Các hãng hàng không đã đồng loạt tăng giá vé máy bay và phí dịch vụ nội địa.
Khiến cho nhiều hành khách bất ngờ.
Việc điều chỉnh tăng giảm giá vé máy bay là vấn đề khiến nhiều người quan tâm.
Theo đó, Vietnam Airlines thông báo giá vé quốc nội hạng thương gia tăng từ 100 đến 500 nghìn đồng một chặng.
Hạng phổ thông tăng từ 40 đến 300 nghìn đồng một chặng.
Thời gian điều chỉnh giá vé từ ngày 1 tháng 4 áp dụng tùy theo từng chặng bay cụ thể.
Các loại phụ thu và phí khác giữ nguyên.
Hãng hàng không Vietjet thực hiện tăng phí dịch vụ hệ thống từ 100.000 đồng lên 140.000 đồng một chặng bay nội địa.
Và tăng từ 120.000 đồng lên 160.000 đồng một chặng bay quốc tế kể từ ngày 22 tháng 3.
Jetstar Pacific Airlines cũng đã gửi thông báo tới các đại lý bán vé máy bay.
Về việc điều chỉnh tăng phí quản lý hệ thống từ 100.000 lên 130.000 đồng một chặng.
Lý giải về lý do tăng giá vé, đại diện của Vietnam Airlines cho biết.
Việc rà soát, điều chỉnh bảng giá vé năm là hoạt động định kỳ thường xuyên của hãng.
Dựa trên cơ sở nhu cầu thị trường.
Và tuân thủ quy định. Đại diện Vietjet thì cho biết.
Việc tăng giá vé được thực hiện dựa trên những điều chỉnh liên quan tới phí quản lý hệ thống.
Đáp ứng các thay đổi của các thành phần chi phí cấu thành giá vé.
Qua đó bảo đảm yếu tố cạnh tranh trên thị trường.